Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Cao Bằng và Ninh Thuận nhiệm kỳ 2020-2025 vừa thành công tốt đẹp và hoàn thành các nội dung chương trình đề ra.
Tại phiên bế mạc, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Cao Bằng đã nhất trí thông qua nghị quyết về phương hướng, mục tiêu nhiệm vụ của Đảng bộ tỉnh Cao Bằng khóa 19, nhiệm kỳ.
Đại hội đề ra 18 chỉ tiêu, trong đó xác định đến năm 2025, tốc độ tăng trưởng GRDP tỉnh đạt 8% một năm.
Trước đó, các đại biểu đã bỏ phiếu bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 53 đồng chí.
Đồng chí Lại Xuân Môn, Bí thư Tỉnh ủy Cao Bằng khóa 18 tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy khóa 19 với 100% số phiếu.
Đồng chí Tô Vũ Lập, Ủy viên Ban Thường vụ, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy khóa 18, tái đắc cử Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Cao Bằng khóa 19.
Tại Ninh Thuận, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020-2025 đã bầu 47 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025.
Tại phiên họp thứ nhất, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Ninh Thuận khóa 14 đã bầu đồng chí Nguyễn Đức Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2015-2020, tái đắc cử chức danh Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2020-2025. Cũng.
Tại phiên bế mạc, các đại biểu đã đóng góp hơn 110 triệu đồng để ủng hộ đồng bào miền Trung bị lũ lụt.